Phát biểu sau hội nghị thượng đỉnh Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO diễn ra vào ngày 24 tháng 3 tại Bruxelles, Bỉ.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết, các nhà lãnh đạo tham dự hội nghị đã đồng ý cung cấp nhiều hỗ trợ hơn cho Ukraine.
Đồng thời sẽ áp đặt thêm các biện pháp trừng phạt chưa từng có đối với Nga và đặc biệt sẽ tăng cường cơ chế phòng thủ.
Theo người đứng đầu NATO, các nhà lãnh đạo của khối đã phê duyệt việc triển khai các lực lượng dự bị ở Bulgaria.
Rumani, Slovakia, bên cạnh các nhóm binh sĩ đã được bố trí ở các nước Baltic và ở Ba Lan.
Ông Stoltenberg cho biết thêm, NATO đã nhất trí tăng cường hệ thống phòng thủ về lâu dài để đối mặt với các mối đe dọa an ninh mới và để răn đe.
Ngoài ra, khối này sẽ triển khai thêm lực lượng ở phía đông của liên minh, đặc biệt là để đối phó với các mối đe dọa nhanh chóng.
Bên cạnh đó, NATO cũng sẽ cung cấp cho Ukraine thiết bị bảo vệ chống lại các mối đe dọa hóa học, sinh học và hạt nhân.
Đồng thời cũng sẽ bảo vệ các lực lượng được triển khai ở sườn phía đông trước những mối đe dọa này.
Tuy nhiên, ông Stoltenberg nhấn mạnh NATO sẽ không triển khai lực lượng ở Ukraine mà thực hiện trách nhiệm đảm bảo xung đột không leo thang hơn nữa, gây thêm nguy hiểm và tàn phá.
Trong một diễn biến cùng ngày, các nước G7 đã thống nhất ra thông cáo chung thể hiện quan điểm liên quan tình hình Ukraine.
Cũng như nỗ lực nhằm siết chặt các biện pháp trừng phạt kinh tế với Nga.